hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nội qua các đợt giãn cách bằng việc tổ chức xét nghiệm để nhanh chóng bóc tách các ca mắc ra khỏi cộng đồng nên số ca mắc tại cộng đồng giảm liên tục. Thành phố đang kiểm soát tốt tình hình dịch. Hiện nay thành phố đã điều
Chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch tại một số quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn không có ca mắc mới tại cộng đồng, vùng xanh, người dân đang thu hoạch vụ mùa, cơ sở kinh doanh, dịch vụ đã hoạt động trở lại từ 12 giờ ngày 16 tháng 9 như cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập, cơ sở kinh doanh dịch vụ sửa chữa phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Hà Nội cũng sẽ tiếp tục duy trì việc phong tỏa hẹp, quản lý chặt chẽ các điểm phong tỏa trên địa bàn thành phố.
Và đặc biệt ứng dụng công nghệ thông tin đẩy nhanh việc truy vết.